Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi làm việc với Kiểm toán Nhà nước.
Đánh giá về hoạt động của kiểm toán nhà nước thời gian qua.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định hoạt động của kiểm toán nhà nước đã có nhiều tiến bộ.
Tăng dần tính chuyên nghiệp, chất lượng các kết luận, kiến nghị kiểm toán ngày càng tốt hơn.
Góp phần giải đáp những đòi hỏi bức xúc về quản lý kinh tế nói chung và quản lý tài chính ngân sách nói riêng.
Năm 2016, Kiểm toán nhà nước đã kiến nghị xử lý tài chính 38.776 tỷ đồng.
Cao nhất trong 22 năm hoạt động của kiểm toán nhà nước và tăng gấp 2 lần so với năm 2007.
8 tháng năm 2017, tổng hợp sơ bộ kết quả xử lý tài chính của 108 dự thảo báo cáo kiểm toán là 22.954 tỷ đồng.
Riêng tăng thu về ngân sách nhà nước gấp 4,05 lần so với 8 tháng cùng kỳ năm 2016.
Toán 27 dự án giao thông theo hình thức BOT, Kiểm toán nhà nước đã kiến nghị giảm thời gian thu phí hoàn vốn của các dự án.
so với phương án tài chính ban đầu một trăm linh bảy bốn mươi năm
Xác định giá vốn nhà nước trước cổ phần hóa tại 7 doanh nghiệp, kiểm toán nhà nước đã làm tăng thêm giá trị vốn nhà nước 20.818 tỷ đồng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng thành tích của kiểm toán nhà nước là hai mặt của một vấn đề.
Thành tích tốt của kiểm toán cho thấy việc chấp hành chính sách pháp luật tài chính.
Về ngân sách nhà nước, về kỷ cương kỷ luật tài chính vẫn còn nhiều sai phạm.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Kiểm toán nhà nước cần phải lựa chọn vấn đề trọng tâm trên cơ sở.
Nắm tình hình, những bức xúc của nhân dân để lên kế hoạch kiểm toán.
Cái hơi thở cuộc sống chúng ta phải tức là mình phải biết được là cuộc sống nó đang có vấn đề gì.
Nó đang cần gì, mong mỏi cái gì để cái hoạt động của chúng ta đi vào cái trọng tâm, trọng điểm.
Khi báo cáo lên cái đại biểu Quốc hội, người ta thảo luận về kế hoạch kiểm toán.
Người ta thấy kiểm toán này nó nắm tình hình chắc quá, nó quá sát thực tiễn luôn.
Đi vào những cái vấn đề ngoài công việc thường xuyên, kiểm toán ngân sách hàng năm ha là thường xuyên.
Nhưng bên cạnh đó đã chọn một số cái mục tiêu, một cái vấn đề mà nhân dân đang rất quan tâm.
Đề cập đến nguyên tắc hoạt động độc lập và chỉ tuân theo pháp luật của kiểm toán nhà nước.
Không ai được can thiệp vào hoạt động của kiểm toán nhà nước.
Chủ tịch Hội yêu cầu kiểm toán nhà nước và từng kiểm toán viên phải tuân thủ nghiêm ngặt nguyên tắc này.
Thì các đồng chí phải trong báo cáo của mình phải làm rõ cái vai trò độc lập.
Trong cái báo cáo hàng năm để cho đại biểu Quốc hội, cho người ta biết là trong hoạt động kiểm toán.
Thì kiểm toán đã đảm bảo cái nguyên tắc là hoạt động độc lập và chỉ tuân theo pháp luật.
Không có bất cứ ai có thể can thiệp.
Những vấn đề quan trọng mà nó ảnh hưởng tới đất nước, quốc kế dân sinh.
Thì Tổng Kiểm toán Nhà nước sau khi nghe các đoàn kiểm toán.
Các đồng chí có trách nhiệm báo cáo lãnh đạo cấp cao.
Tôi nói là lợi ích của đất nước, lợi ích của nhân dân.
Chứ không phải lợi ích của cái địa phương nào, bộ nào, ngành nào.
Cũng tại buổi làm việc, ghi nhận các đề xuất, kiến nghị của Kiểm toán Nhà nước.
Chủ tịch Quốc hội cho biết.
Thường vụ Quốc hội sẽ giao các cơ quan hữu quan nghiên cứu, xem xét.
Và báo cáo về việc ban hành nghị quyết quy định chi tiết.
Một số điều của Luật Kiểm toán Nhà nước năm 2000.
Đề nghị Chính phủ xem xét ban hành nghị định về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực kiểm toán nhà nước.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất